Thời gian qua, tình hình cháy nổ xảy ra tại các chung cư, khu dân cư có chiều hướng gia tăng, làm thiệt hại đến tính mạng và tài sản của người dân.
Một lần nữa vấn đề bảo hiểm cháy nổ được nhắc đến.
Bảo hiểm cháy nổ trung cư là bài viết được đăng trên trang 4 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Nghị định 23/2018 NDCP của Chính phủ quy định về bảo hiểm cháy nổ bắt buộc sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2018.
Theo đó, chung cư là công trình phải mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Thời gian áp dụng đã cận kề nhưng người dân lại đang rối như tơ vò.
Bởi vẫn chưa rõ việc đối tượng nào đứng ra ký hợp đồng đóng tiền cho công ty bảo hiểm, hợp đồng bảo hiểm cho từng căn hộ hay cả chung cư.
Đó là còn chưa kể đến các hộ đã sinh sống ổn định gần 10 năm, nhưng đến nay vẫn chưa được cấp giấy chứng nhận sở hữu căn hộ.
Do có sự tranh chấp giữa dân cư và chủ đầu tư chưa được giải quyết, trong khi quy định là cư dân mua bảo hiểm cháy nổ, điều tối thiểu là họ phải có giấy tờ nhà.
Vì thế không chỉ có cư dân mà chủ đầu tư cũng chưa đủ điều kiện để ký hợp đồng mua bảo hiểm cháy nổ chung cư.